Napoli Coffee từ khi có mặt trên thương trường luôn kiên định mục tiêu là phải mang đến cho người tiêu dùng những ly cà phê nguyên chất.
Điều này đã giúp Napoli Coffee tạo ra được giá trị thương hiệu cốt lõi và đang khẳng định vị trí của mình trên thị trường.